Gần 89 thí sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội bắt đầu tham dự buổi thi đầu tiên vào lớp 10.
Năm học 2020-2021 với môn ngữ văn, thời gian làm bài là 120 phút.
Thí sinh chỉ được mang vào phòng thi các vật dụng cần thiết như bút, thước kẻ.
Không được phép mang các thiết bị có chức năng thu phát sóng, tài liệu, giấy tham vào phòng thi.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, nội dung đề thi gồm các câu hỏi theo yêu cầu chuẩn kiến thức.
Kỹ năng thuộc chương trình trung học cơ sở hiện hành đã được tinh giản theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chủ yếu nằm trong chương trình lớp 9 trung học cơ sở.
Chiều nay, các thí sinh sẽ thực hiện bài thi môn ngoại ngữ theo hình thức trắc nghiệm khách quan.
Khác với năm trước là có cả phần tự luận, với thời gian làm bài 60 phút.
Ngày mai 18 tháng 7, thí sinh sẽ thi môn toán với thời gian làm bài 120 phút.
Trong điều kiện thời tiết nắng nóng, Ban chỉ đạo thi và tuyển sinh thành phố Hà Nội đã yêu cầu các sở.
Ngành, các địa phương và các hội đồng thi tập trung lực lượng, tạo mọi điều kiện tốt nhất cho thí sinh dự thi.
Trong đó yêu cầu đặc biệt quan tâm đến hệ thống điện, quạt mát, máy điều hòa nhiệt độ, nước uống.
Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị chủ động có phương án dự phòng trong trường hợp mất điện.
Hoặc có thí sinh, giáo viên có bất thường về sức khỏe.